Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến hết tháng 6,
Hiện tượng El Nino sẽ chuyển sang trạng thái trung tính với xác suất 80.
Từ tháng 7 tháng 8 sẽ chuyển dần sang La Nina với xác suất từ 65.
Trạng thái của khí quyển chuyển từ Enino sang La Nina.
Từ pha nóng sang pha lạnh mạnh mẽ sẽ gây ra đột biến về thời tiết.
Ông Mai Văn Khiêm, Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho rằng.
Theo đánh giá, việc chuyển pha từ nóng sang lạnh của hiện tượng Enso năm nay.
Thường sẽ gắn liền với hiện tượng mưa nhiều.
Theo ông Khiêm, nếu theo đúng như dự đoán, kịch bản năm 2024 sẽ khá tương đồng.
Với những năm thiên tai bất thường, cực đoan trong quá khứ, gần nhất là năm 2000.
Cụ thể, hoạt động của áp thấp nhiệt đới sẽ tập trung nhiều vào cuối mùa.
Gắn liền với khu vực Trung Bộ.
Khu vực Trung Bộ có thể xuất hiện các đợt mưa lớn, tập trung vào các tháng cuối năm.
Từ tháng 9 đến tháng 11.
Ngoài ra, sự thay đổi bất thường từ pha nóng sang pha lạnh và biến đổi khí hậu.
Trong nhiều năm nay có thể gây ra mưa lớn cục bộ.
Điều này diễn ra không chỉ trong mùa mưa mà ngay cả trong đầu mùa mưa hoặc mùa khô.
Gây ra lũ quét sạt lở đất.
Ông Khiêm nhấn mạnh chính quyền địa phương và người dân cần hết sức lưu ý mưa lớn cục bộ có thể xảy ra.
Trong đó công tác rà soát các điểm nóng có thể xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Trước khi có bản tin cảnh báo thiên tai để chủ động phòng tránh.
Cơ quan khí tượng dự báo tháng 5, tháng 6 nắng nóng gia tăng về cường độ.
Và mở rộng dần sang các nơi khác của khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn.
So với trung bình nhiều năm trong tháng 7 tháng 8.
Đề phòng xảy ra nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Nắng nóng có xu hướng giảm dần từ nửa cuối tháng 8 ở Bắc Bộ và từ tháng 9 ở Trung Bộ.
Từ nay đến cuối năm có khoảng 11 đến 13 cơn bão trên Biển Đông.
Trong đó 5 đến 7 cơn ảnh hưởng đến đất liền.
Hoạt động của bão và áp thấp nhiệt đới có khả năng sẽ tập trung vào nửa cuối mùa bão từ tháng.
9 đến tháng 11. Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, nhiều tuần sau trận lũ lụt gây thiệt hại lớn về người xảy ra ở Brazil.
Đã khiến cho nhiều vùng phía nam của nước này rơi vào thảm họa.
Từ đây một số vấn đề như tình trạng bất bình đẳng ở nền kinh tế mới nổi và tỷ lệ tội phạm gia tăng.
Gần 3 tuần sau khi trận mưa đầu tiên đổ bộ phía nam Brazil.
Mực nước ở Canoas vẫn còn quá cao để người dân sơ tán tạm trú có thể trở về nhà.
Chính quyền Canoas thuộc bang Rio Grande do Sul, Brazil.
Vẫn đang chật vật giúp thị trấn thoát khỏi trận lũ lụt.
Nhất. Theo dữ liệu của chính quyền bang, khoảng 1/4 người Brazil.
Sống trong những nơi trú ẩn tạm thời ở Khan Younis.
Thêm vào đó, tình trạng bất bình đẳng giàu nghèo vẫn tồn tại ở Brazil.
Cho dù tốc độ tăng trưởng kinh tế trong hai thập kỷ đầu của thế kỷ.
Đã đưa hàng triệu người thoát khỏi nghèo đói.
Số lượng người sống trong cảnh nghèo cùng cực đã giảm từ 15% năm 2001.
Xuống dưới 6% dân số vào năm 2022.
Và ngay trước đại dịch COVID-19 xảy ra, tỷ lệ này đã giảm xuống mức thấp nhất.
Kể từ năm 1980.
Tuy nhiên, bất bình đẳng về thu nhập vẫn ở mức cao.
Dữ liệu của Ngân hàng Thế giới cho biết, kể từ đầu năm 19.
Khoảng cách giữa những người Brazil giàu nhất và nghèo nhất đã thu hẹp.
Hiện Brazil vẫn là quốc gia bất bình đẳng thứ 8 trên thế giới.
Nước này cũng xếp gần cuối danh sách về tình trạng bất bình đẳng.
Ở nhóm các quốc gia Mỹ Latin, chỉ trước Suriname.
Theo chính quyền địa phương, các báo cáo về lạm dụng tình dục.
Bên trong một số nơi trú ẩn và thông báo có khoảng 6 vụ đã bắt giữ.
Buộc chính quyền địa phương phải thành lập những nơi tạm trú chỉ dành cho phụ nữ và trẻ em.
Các sĩ quan cảnh sát và quân đội cũng được đào tạo đặc biệt.
Để đảm bảo an ninh đầy đủ bên trong khu vực trú ẩn.
Ở Rio Grande do Sul, tỷ lệ tội phạm đã có xu hướng giảm.
Đạt mức thấp nhất lịch sử vào năm 2023.
Mặc dù buôn bán ma túy và trộm cắp vẫn còn là vấn đề lớn.
Tuy nhiên, Brazil nói chung vẫn là một trong những quốc gia nguy hiểm nhất thế giới.
Dữ liệu của Liên Hợp Quốc cho thấy đây là quốc gia có tỷ lệ giết người cao nhất thế giới, với hơn 45.000 trường hợp. Thưa quý vị, gió Đông Bắc đã bắt đầu ảnh hưởng đến nhiều tỉnh thành ở miền Bắc nước ta từ chiều ngày 19 tháng 5, gây mưa rải rác. Mưa giảm dần từ ngày 20 tháng 5, chủ yếu chỉ còn.
với hơn bốn mươi năm trường hợp
Thay đổi trong ngày, nhưng ở Đông Bắc Bộ và Đồng bằng Bắc Bộ vẫn khá nóng, nhiều người cảm thấy oi bức. Lý do là ở phía Bắc cũng nóng nên gió Bắc thổi về cũng không khiến cho nhiệt độ giảm sâu.
Mà gió đông bắc lại ở mức rất nhẹ đến yếu.
Nhiều lúc chỉ cấp 1, cấp 2, từ 5 đến 7 km trên giờ.
Ngoài ra buổi sáng và tối gần như toàn miền có độ ẩm cao.
Nên gây cảm giác oi nóng, chỉ buổi trưa và chiều là khô hơn.
Toàn miền có mưa rải rác trong tuần, hầu hết là mưa nhỏ.
Cục bộ có rông, tập trung vào tối và đêm, còn ban ngày có nắng.
Từ khoảng cuối tuần này, dự báo miền Bắc nước ta vào một đợt nắng nóng mới.
Đợt nắng nóng là khi nhiệt độ không khí trong ngày vượt 35 độ C.
Kéo dài hơn 2 ngày, nhiệt độ ở phần lớn các tỉnh thành đều tăng cao.
Trong đợt nóng nói trên, miền Bắc có gió Tây xen kẽ với gió Nam, Đông Nam.
Dù vẫn có mưa rải rác, cục bộ có mưa rào, chủ yếu vào buổi đêm.
Nhưng chỉ những lúc mưa thì trời mới mát hơn, những lúc khác thì vẫn nóng.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay.
Ngày 21 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội chiều tối và đêm có mưa vừa, mưa to và dông.
Có nơi mưa rất to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Gió Đông Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ, chiều tối và đêm có mưa vừa, mưa to và dông.
Có nơi mưa rất to, nhiệt độ từ 22 đến 34 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ, hôm nay nhiều mây, ngày có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Riêng vùng ven biển gió Đông Bắc đến Bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, đêm mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, chiều tối mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ mưa to, trong đó Thanh Hóa và Nghệ An đêm và sáng mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, đêm mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng.
Chiều tối và tối mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.
Tây Nguyên đêm mưa rào kèm dông vài nơi, ngày nắng, chiều tối mưa rào kèm dông rải rác, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 21 đến 30 độ C.
Nam Bộ đêm mưa rào kèm dông vài nơi, ngày nắng, chiều tối mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ C.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước. Mời quý vị cùng theo dõi.